Ngày 17 tháng 5, ngày thi cuối cùng của kỳ thi tay nghề quốc gia lần thứ 10 vừa diễn ra với hơn 520 thí sinh dự thi đến từ 56 đoàn, chia thành 6 hội đồng thi và 24 nghề thi chính thức.
Kỳ thi tay nghề quốc gia năm nay được đánh giá có số thí sinh tăng cao hơn so với kỳ thi năm trước và chất lượng tay nghề của các em cũng cao hơn.
Kỳ thi này không chỉ là dịp để các trường dạy nghề, các thí sinh tham gia kỳ thi học hỏi, mà còn hứa hẹn nâng cao năng lực thế hệ lao động trẻ của Việt Nam, hội nhập với yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0. Phản ánh của phóng viên thời sự tại Hội đồng thi số 5, trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội.
Các đội thi cuối cùng của hai môn thi cơ điện tử và robot di động, hai trong ba môn thi chính tại hội đồng thi số 5 đã hoàn thiện bài thi của mình.
Các thí sinh tham gia thi đều là các học viên đến từ các trường dạy nghề trong cả nước.
Các đội thí sinh đi thi đã tăng lên rất là nhiều, cái độ cạnh tranh nó rất là gay gắt và cái mức độ là top đầu nó rất là nhiều đội, có thể là 4 5 đội đã xem nhau ở top đầu và các đội top sau cũng bám rất.
Chứng tỏ là cái trình độ kỹ năng tay nghề này đã lan rộng ra khắp cả nước.
Và tôi thấy đánh giá cái trình độ thí sinh này là những em này là đủ cái tiêu chuẩn, có khả năng đáp ứng cái nhu cầu của nhà máy xí nghiệp, nhất là những khu nhà máy xí nghiệp mà dây chuyền sản xuất cần tự động công nghệ cao.
Các kỳ thi tay nghề được coi là hoạt động quan trọng nhằm góp phần thúc đẩy phong trào học nghề, nâng cao trình độ kỹ năng nghề và tăng năng suất lao động của lực lượng lao động trẻ.
Cứ 2 năm một lần, Việt Nam lại tổ chức.
Kỳ thi tay nghề quốc gia để tuyển chọn các thí sinh xuất sắc tham dự các kỳ thi tay nghề ASEAN và thế giới.
Đề thi quốc gia của chúng ta các năm thi thì cập nhật theo ASEAN và đề thi ASEAN thì cập nhật theo đề thế giới.
Trong cái chỉ đạo cuộc thi của lần này thì các chuyên gia xây dựng đề thi là phải cập nhật theo cái chuẩn ASEAN và thế giới.
Chính vì thế mà chúng ta sẽ càng ngày càng tiếp cận được với cái nền công nghệ mới.
Mình đang phát triển theo hướng tự động hóa.
Định hướng lên 4.0 thì đây là một cái ngành nghề mà rất sát cái phục vụ của nhu cầu xã hội chúng ta hiện nay.
Nếu mà chúng ta có lực lượng tay nghề trẻ, tốt, có năng lực đáp ứng nhu cầu xã hội.
Thì đây là một phần để phát triển cho cái nền công nghiệp chúng ta đi nhanh hơn.
Và phát triển nhanh hơn để đáp ứng cái nhu cầu của xã hội và của thế giới.
Kỳ thi tay nghề quốc gia lần thứ 10 sẽ là tiền đề để Việt Nam tham dự vào các cuộc thi tay nghề thế giới.
Tạo cơ hội lớn cho các chuyên gia.
Và thí sinh Việt Nam được làm việc và học hỏi thế giới.
Qua các cuộc thi như thế này, Việt Nam có thể cập nhật công nghệ tiên tiến của thế giới.
Tạo nền tảng cho phát triển giáo dục nghề nghiệp, nâng cao tay nghề cho lực lượng lao động trẻ của Việt Nam.